nhiều cư dân mạng bày tỏ đây là việc làm rất có ý nghĩa đảm bảo tính toàn vẹn của di sản văn hóa bảo tồn di sản văn hóa
đồng thời thể hiện vai trò của việt nam trong việc thực hiện các cam kết quốc tế tại các công ước quốc tế

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé